Belarus. Quyết định sẽ được đưa ra trong cuộc họp các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu. Ngoại trưởng Tây Ban Nha González Laya cho biết các biện pháp trừng phạt không nhằm vào đất nước Belarus cũng như công dân nước này.
Mà chỉ nhằm vào các cá nhân được cho là kích động bạo lực sau bầu cử và gian lận phiếu bầu.
Bạo lực và biểu tình đã diễn ra ở nhiều nơi tại Belarus sau khi kết quả bầu cử được công bố.
Với chiến thắng áp đảo thuộc về Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko.
Đụng độ giữa cảnh sát và người biểu tình khiến nhiều người thương vong, hàng nghìn người khác bị bắt giữ.
Bộ Y tế Philippines thông báo nước này đã ghi nhận.
Thêm 4.836 ca mắc COVID-19.
Đây là ngày thứ 7 liên tiếp Philippines ghi nhận hơn 3.000 ca mắc bệnh trong một ngày.
Tính đến nay, tổng số ca mắc COVID-19 tại Philippines là 169.213 ca, trong đó có 2.687 trường hợp tử vong.
Dù vậy, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte đã nới lỏng biện pháp phong tỏa ở thủ đô Manila.
Và các tỉnh phụ cận nhằm mở cửa trở lại nền kinh tế.
Cũng như giúp đỡ các doanh nghiệp gặp nhiều khó khăn.
Theo các chuyên gia từ Bệnh viện Đại học Santo Tomas của Philippines.
Vấn đề của nước này không phải là lệnh dỡ bỏ phong tỏa sớm hay muộn.
Mà việc gia tăng các ca nhiễm cho thấy các biện pháp của chính phủ không hề phát huy tác dụng.
Các chuyên gia về bệnh lây nhiễm Đại học Quốc gia Singapore cho biết.
Biến thể của chủng virus SARS-CoV-2 được phát hiện ở châu Âu, Bắc Mỹ và một số nơi tại châu Á.
Sẽ lây lan nhanh gấp 10 lần chủng.
Virus được phát hiện ở Vũ Hán, Trung Quốc, song lại ít có khả năng gây tử vong.
Phần lớn các virus có xu hướng trở nên ít nguy hiểm hơn khi chúng biến thể.
Vì chúng phụ thuộc vào vật chủ để sinh tồn.
Biến thể của chủng virus SARS-CoV-2 được phát hiện từ tháng 2.
WHO cũng cho biết không có bằng chứng nào cho thấy biến thể này khiến cho bệnh tình của bệnh nhân COVID-19 trở nên nặng hơn.
Theo xác nhận của Cơ quan Dự báo Thời tiết Quốc gia Mỹ.
Thung lũng chết tại bang California vừa trải qua nhiệt độ 54,4 độ C.
Nhiệt độ này được đánh giá là cao kỷ lục trên trái đất trong hơn 100 năm qua.
Mức nhiệt trên được đo ở trong bóng râm vào lúc 3 giờ 41 phút chiều vào ngày 16 tháng 8.
Tại thung lũng chết bang California, Mỹ.
Có thể là nhiệt độ cao nhất từng được ghi nhận trên trái đất bằng các thiết bị hiện đại.
Tuy nhiên, theo cơ quan dự báo thời tiết quốc gia Mỹ, nhiệt độ trên chưa phải là công bố chính thức.
Năm 1913, một trạm thời tiết cách đó nửa giờ đi bộ đã ghi lại mức chính thức giữ kỷ lục thế giới là 56,7 độ C.
Nhưng mức nhiệt này đã bị tranh cãi.
Vì một trận bão cát quá nóng vào thời điểm đó có thể đã làm sai lệch kết quả.
Việc ô nhiễm vi nhựa đang xảy ra ở khắp nơi trên trái đất.
Khi những chất thải loại này được tìm thấy từ Bắc Cực cho đến dãy Alper.
Rồi những nơi sâu thẳm nhất của đại dương.
Các hạt vi nhựa có thể chứa hóa chất độc hại cũng như vi khuẩn gây hại cho các sinh vật biển.
Mới đây, các nhà nghiên cứu tại Mỹ đã tìm thấy hạt vi nhựa ở toàn bộ 47 mẫu.
Từ phổi, gan, lá lách và thận mà họ xét nghiệm.
Đây là lần đầu tiên chất ô nhiễm loại này được tìm thấy ở nội tạng người.
Các nhà khoa học đã lấy mẫu nội tạng từ một ngân hàng mô.
Được thành lập để nghiên cứu các bệnh thoái hóa thần kinh.
Họ sử dụng các phương pháp đặc biệt giúp xác định hàng chục loại nhựa.
Bao gồm cả chất polyethylene dùng trong sản xuất chai nhựa, đồ uống và túi ni lông.
Họ cũng phát hiện loại hóa chất bisphenol A trong tất cả 47 mẫu.
Các nhà nghiên cứu lựa chọn mô phổi, gan, lá lách và thận.
Vì đây là những cơ quan có nhiều khả năng tiếp xúc được với hạt vi nhựa.
Trong quá trình hoạt động của cơ thể.
Việc tiếp xúc với loại vi nhựa này có thể dẫn tới vô sinh, viêm nhiễm và ung thư.
Thưa quý vị, chỉ trong vòng khoảng 2 tháng qua.
Mưa lớn và lũ lụt nghiêm trọng chưa từng có đã xảy ra ở 27 khu vực cấp tỉnh thuộc Trung Quốc.
Khiến hàng chục nghìn người phải sơ tán, hàng trăm nghìn ngôi nhà bị hư hại.
Và thiệt hại kinh tế trực tiếp lên tới 179 tỷ nhân dân tệ.
Tương đương với khoảng hơn 500.000 tỷ đồng.
Hôm nay Trung Quốc đã phải kích hoạt mức phản ứng khẩn cấp với lũ lụt lên mức cao chưa từng có.
Với tình hình thời tiết khó lường, thiên tai liên tục xảy ra giữa thời kỳ đại dịch COVID-19 như hiện nay.
Đã kéo theo một nguy cơ hiện hữu hơn bao giờ hết đối với Trung Quốc.
Đó chính là tình trạng thiếu lương thực trầm trọng.
Những cánh đồng ngô bị ngập nước lâu ngày.
Những bắp ngô vốn sắp đến kỳ thu hoạch lại đang bị chìm sâu dưới dòng nước lũ.
Những người dân ở tỉnh Hà Nam, Trung Quốc.
Đang vô cùng lo lắng bởi nếu trời cứ tiếp tục mưa lớn và lũ lụt như thế này.
Thì lượng nông sản thu hoạch sắp tới sẽ chẳng còn là bao.
Sản lượng nông sản năm nay của Trung Quốc đã trở thành một vấn đề cấp thiết.
An ninh lương thực đã trở thành một cụm từ được quan tâm trên mạng xã hội nước này.
Mặc dù số liệu chính thức của chính phủ không phản ánh nguy cơ thiếu lương thực trong tương lai gần.
Hồi tháng 4, Bắc Kinh khẳng định nước này vẫn có đủ lúa mì và gạo.
Để toàn bộ dân số Trung Quốc dùng trong một năm.
Tuy nhiên, cùng lúc Bắc Kinh lại tăng cường nỗ lực yêu cầu cả nước.
Sử dụng tiết kiệm các loại lương thực chiến lược, bao gồm gạo, lúa mì và ngô.
Cũng chỉ mới vài ngày trước, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã có chỉ đạo bất thường.
Yêu cầu triển khai chiến dịch có tên là Operation Empty Plate.
Tạm dịch là chiến dịch đĩa trống, nhằm kêu gọi người dân nước này hạn chế tình trạng lãng phí thực phẩm.
Và nhấn mạnh việc bảo đảm an ninh lương thực.
Thông điệp về việc ăn sạch đồ ăn đã ngay lập tức trở thành phong trào toàn quốc.
Các nhà hàng cam kết sẽ phục vụ đồ ăn với cỡ nhỏ hơn.
Các trang web cấm chương trình giải trí về đồ ăn.
Trong khi các nhà lập pháp đề cập tới ý tưởng tạo ra khung pháp lý cho tội lãng phí đồ ăn.
Nhiều người dân Trung Quốc thì rất hào hứng hưởng ứng chiến dịch này, đặc biệt là giới trẻ.
Chúng tôi rất ủng hộ chiến dịch đĩa trống vì nó thực sự có ý nghĩa và văn minh.
Chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để hưởng ứng lời kêu gọi toàn quốc này.
Đối với một số người, những động thái này làm gợi nhắc lại tới nạn đói năm 1900.
Khi người dân phải ăn ít hơn để tiết kiệm lương thực.
Tôi hơi lo lắng vì tình hình hiện nay vừa có dịch bệnh lại lũ lụt như thế này.
Chúng ta đã có thức ăn để ăn thì đừng lãng phí nó.
Tôi hoàn toàn ủng hộ chiến dịch này.
Rõ ràng là chúng ta đang đối diện với một thảm họa và Chủ tịch Tập Cận Bình cũng nhìn thấy nó.
Vì thế ông ấy đã đưa ra lời kêu gọi tiết kiệm này.
Khẩu hiệu này vốn đã được đưa ra mấy chục năm trước đây.
Và nay chúng ta sẽ phải khơi dậy lại được tinh thần đó.
Chiến dịch đĩa trống được đẩy mạnh tuyên truyền dựa trên các quan ngại về an ninh lương thực gia tăng.
Sau khi đại dịch COVID-19 bùng phát.
Tình hình dịch bệnh bắt đầu khiến người dân tạo nên cơn sốt tích trữ.
Và khan hiếm lương thực thực phẩm tại nhiều thành phố phải thực hiện các lệnh phong tỏa.
Tình hình mất an ninh lương thực càng đáng lo ngại hơn trong bối cảnh mưa lũ nghiêm trọng.
Đang tàn phá các diện tích đất canh tác nông nghiệp tại khu vực châu thổ sông Trường Giang.
Hủy hoại mùa màng và đẩy giá lương thực tăng cao.
Các báo cáo gần đây đã cho thấy việc nhập khẩu lương thực tăng đột biến.
Bao gồm lúa mì và ngô, cũng là bằng chứng cho thấy nguồn cung nội địa đang có vấn đề.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn quá sớm để dự đoán về sự thiếu hụt nguồn cung ở Trung Quốc.
Theo Tổng cục Hải quan Trung Quốc, nước này đã nhập khẩu 74,51 triệu tấn lương thực.
Từ đầu năm tới nay, tăng 22,7% so với năm ngoái.
Nhưng nguy cơ mất an ninh lương thực ở Trung Quốc không chỉ bởi do dịch bệnh và thiên tai.
Mà trước đó, ngành nông nghiệp Trung Quốc đã và vẫn đang phải đối mặt với hàng loạt thử thách dài hạn.
Do kết quả của công nghiệp hóa và hiện đại hóa làm ảnh hưởng tới nguồn cung đất nông nghiệp.
Nhiều nơi người dân buộc phải rời đến những khu tái định cư.
nhường đất cho những dự án thủy điện hoặc nhà máy công nghiệp.
Từ đó khiến cho diện tích đất nông nghiệp bị thu hẹp và người nông dân không có đất để trồng trọt.
Giảm sản lượng nông sản toàn quốc.
Đồng thời, nông dân Trung Quốc cũng phải đối mặt với một mâu thuẫn lớn.
Đó là mặc dù các dự án đã chiếm mất đất đai trồng trọt.
Nhưng nó lại cung cấp hàng nghìn việc làm với mức lương từ 2.000 tới 3.000 nhân dân tệ một tháng.
Tương đương với khoảng 432 đô la Mỹ, cao hơn nhiều so với việc làm nông.
Trên thực tế thì nhiều nông dân cũng không nguyện ý quay trở lại với công việc đồng áng.
Kể cả khi có đất để trồng trọt.
Những vấn đề tiềm ẩn là hệ lụy từ quá trình xây dựng và phát triển đất nước Trung Quốc trong những năm qua.
Kết hợp cùng với những tác nhân không thể lường trước như thiên tai, dịch bệnh đang hoành hành.
Khiến cho ngành nông nghiệp và người nông dân Trung Quốc điêu đứng.
Nguy cơ mất an ninh lương thực hiện hữu hơn bao giờ hết.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT cộng 7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.